Nhận thấy nguy cơ cháy nổ luôn hiện hữu đối với loại hình siêu thị, trung tâm thương mại.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh kéo dài như hiện nay.
Bằng nhiều hình thức khác nhau, việc kiểm tra, hướng dẫn và tuyên truyền về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở luôn được lực lượng phòng cháy chữa cháy triển khai một cách linh hoạt.
Bởi nếu chủ quan lơ là, khi cháy nổ xảy ra, hậu quả sẽ khôn lường.
Ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Tại Đà Nẵng, phần lớn các chợ truyền thống vẫn đang đóng cửa do chưa đáp ứng điều kiện phòng dịch.
Siêu thị, trung tâm thương mại trở thành lựa chọn của phần lớn người dân.
Số lượng hàng hóa tích trữ vì thế cũng tăng gấp đôi, gấp ba.
Đây là nguyên nhân chính dẫn đến quá tải tại khu vực nhà kho.
Qua công tác nắm tình hình tại một số siêu thị, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã chỉ ra một số tồn tại như hàng hóa lấn chiếm lối thoát nạn.
Trang thiết bị phục vụ cho chữa cháy không được duy tu bảo dưỡng thường xuyên.
Việc bố trí nguồn điện, nguồn nhiệt thiếu an toàn.
Còn lúng túng trong việc vận hành hệ thống báo cháy tự động.
Về phía cơ sở cũng đã cam kết sẽ khắc phục những tồn tại thiếu sót trong thời gian tới.

và phải thường xuyên kiểm tra các trang thiết bị phòng chữa cháy

Thường xuyên kiểm tra các trang thiết bị phòng cháy cháy và sẵn sàng thực hiện cái việc chữa cháy ban đầu khi có cái sự cố xảy ra. Trong bối cảnh dịch bệnh kéo dài, vừa tham gia chống dịch, vừa chiến đấu với giặc lửa.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy vẫn tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đôn đốc chủ cơ sở.
Thông qua kênh tương tác Zalo trực tuyến, những buổi kiểm tra gián tiếp như thế này.
Sẽ khắc phục kịp thời tồn tại vướng mắc trong quá trình tự kiểm tra của chủ cơ sở. Thời gian vừa rồi tình hình dịch bệnh thì mình cố gắng duy trì cái quân số.
Thường trực với lại phương tiện của mình cho đảm bảo anh nghe. Rồi Thì qua công tác định kỳ cố gắng mình tiếp tục duy trì đôn đốc và nhắc nhở các nhân viên mình chấp hành tốt về công tác phòng cháy chữa cháy. 9 tháng đầu năm 2021, Công an thành phố Đà Nẵng triển khai 152 lượt kiểm tra thực tế tại cơ sở.
Mặc dù chưa xảy ra vụ cháy nào liên quan đến loại hình này.
Tuy nhiên, không vì thế mà vấn đề an toàn phòng cháy chữa cháy được xem nhẹ.
Người đứng đầu cần nâng cao trách nhiệm, duy trì thường xuyên, thực chất đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Đảm bảo xử lý các tình huống cháy nổ có thể phát sinh.